Tại Bình Định, Chi cục Thuế thành phố Quy Nhơn đang yêu cầu giải trình đối với 387 hồ sơ mua bán đất kê khai giá thấp hơn giá trị thực tế giao dịch.
Cơ quan thuế thành phố Quy Nhơn cũng đã chuyển cơ quan công an điều tra 4 hồ sơ chuyển nhượng bất động sản có dấu hiệu trốn thuế.
Những hồ sơ này có dấu hiệu kê khai thuế không trung thực dẫn đến thất thu thuế nhà nước.
Điển hình có trường hợp giá mua trong lịch sử giao dịch là hơn 6 tỷ đồng, thế nhưng khi bán giá ghi trên hợp đồng chỉ hơn 1,6 tỷ đồng.
Gây thất thu hơn 100 triệu đồng tiền thuế.
Với những trường hợp có dấu hiệu khai báo không đúng về thuế, Chi cục Thuế thành phố Quy Nhơn ra thông báo đề nghị giải trình.
Cung cấp thông tin và tự giác kê khai bổ sung lại theo đúng quy định.
Sau hai lần ra thông báo mà người kê khai thuế không chấp hành, ngành thuế sẽ phân loại từng trường hợp để có hình thức xử lý.